Liên đoàn Giới chủ Hàn Quốc công bố kết quả khảo sát 509 doanh nghiệp trên toàn quốc cho thấy.
Chỉ có 57,8% doanh nghiệp có kế hoạch thưởng Tết Nguyên đán cho người lao động, giảm 3,7% so với một năm trước.
Con số này phản ánh nhận định của doanh nghiệp về tình hình kinh tế trước thềm Tết Nguyên đán năm nay.
Trong số các doanh nghiệp có hơn 300 nhân viên, tỷ lệ trả lời sẽ thưởng Tết cho người lao động là 71.
Tỷ lệ này ở các doanh nghiệp vừa và nhỏ dưới 300 nhân viên là 55.
Xét theo quy mô doanh nghiệp, tỷ lệ doanh nghiệp nhận định tiêu cực là 66,7% ở doanh nghiệp lớn, 70,8% ở doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng theo kết quả khảo sát, số ngày nghỉ Tết Nguyên đán bình quân ở các doanh nghiệp là 4 ngày.
Lý do là vì trong năm ngoái, 3 ngày nghỉ lễ chính thức rơi vào thứ Hai tới thứ Tư, nên nhiều doanh nghiệp cho người lao động nghỉ liền từ thứ Bảy, Chủ nhật tuần trước đó.
Trong năm nay, ngày mùng 1 và mùng 2 Tết trùng vào thứ Bảy và Chủ nhật nên nhiều công ty chỉ cho người lao động nghỉ 4 ngày.